Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, vào hồi 16 giờ ngày 25 tháng 10, tâm áp thấp cách khu vực Khánh Hòa Ninh Thuận khoảng 370 km, sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới đi theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 10 km và khả năng sẽ mạnh lên thành bão.
Đến 16 giờ ngày mai, tâm bão nằm trên vùng biển từ Khánh Hòa đến Ninh Thuận. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Bão sau đó không đổi hướng, mỗi giờ đi được khoảng 10 đến 15 km rồi suy yếu thành áp thấp trước khi đi vào đất liền.
Do ảnh hưởng của bão, Biển Đông có sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, mưa rào và dông, có lốc xoáy, gió giật mạnh.
Trên đất liền, 2 ngày tới khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Bình Thuận, Tây Nguyên và Đông Nam Bộ.
Có mưa to, lượng mưa từ 100 đến 250 mm, có nơi trên 300 mm.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh và nhiễu động gió đông, mưa ở miền Trung có thể tiếp tục kéo dài từ ngày 27 đến ngày 30 tháng 10.
Tại cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống thiên tai sáng ngày 25 tháng 10.
Đại diện Tổng cục Thủy sản, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết.
Có khoảng 160 tàu hoạt động ở vùng nguy hiểm trong 24 giờ tới cần được thông tin để tránh bão.
Cơ quan này đã liên lạc bằng điện thoại vệ tinh.
Nhưng chủ yếu các chủ tàu vẫn có tâm lý chủ quan.
Ông Trần Quang Hoài, Tổng cục trưởng Tổng cục Phòng chống thiên tai.
Đề nghị cơ quan khí tượng cần tăng cường thông tin trên hệ thống Đài Duyên Hải.
Để các ngư dân trong vùng biển nguy hiểm có phương án phù hợp.
Bởi chỉ cần dịch chuyển xuống phía nam từ 100 đến 200 km.
Ngư dân sẽ ra khỏi vùng nguy hiểm, còn nếu đi về bờ sẽ rất xa và ảnh hưởng đến sản xuất.
Người đứng đầu Tổng cục Phòng chống thiên tai lưu ý các hồ chứa cơ bản đã đầy nước và bắt đầu xả lũ.
Trên thực tế, mưa lớn đã xảy ra sạt lở hệ thống giao thông, khu dân cư.
Các cơ quan chức năng cần kiểm tra toàn bộ khu dân cư để kịp thời sơ tán.
Ngoài ra, Bộ Công Thương, Tập đoàn Điện lực Việt Nam khi xả lũ.
Cần thông báo trước cho người dân theo đúng quy trình để đảm bảo an toàn.
Trước đó từ tối ngày 22 đến chiều ngày 24 tháng 10.
Mưa lớn ở Bắc Trung Bộ và Trung Trung Bộ đã gây ngập sạt lở nhiều nơi.
Hơn 16.000 ngôi nhà bị ngập nước và hàng trăm hecta hoa màu bị ngập úng.
Nhiều người chết và mất tích.
Khoảng 9 giờ sáng ngày 24 tháng 10.
Tại Tắc Pỏ, xã Trà Mai, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Xảy ra sạt lở, làm sập phần sau của 6 nhà dân.
Rất may, người dân phát hiện sự việc đã nhanh chóng hô hoán bỏ chạy ra ngoài an toàn.
Một người dân ở thôn 1 xã Trà Mai, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Cho biết, khi đang ngồi trong nhà thì nghe tiếng nổ lớn.
Nhìn ra sau thì thấy đất đá đổ xuống.
Lập tức anh gọi cả nhà bỏ chạy ra ngoài an toàn.
Sạt lở làm thủng tường bếp và sập nhà vệ sinh.
May mắn cả nhà an toàn.
Mấy năm gần đây, sau nhà chỉ sạt lở nhỏ.
Gia đình cũng nhiều lần lên phương án nhưng rất khó khắc phục.
Mỗi khi mưa lớn, cả nhà tôi đều tập trung ra phía trước để đảm bảo an toàn.
Ngay sau khi xảy ra sự việc.
Chính quyền xã Trà Mai và hàng trăm người dân đã tham gia hỗ trợ.
Di rời toàn bộ tài sản của 6 hộ nói trên đến nơi khác.
Đồng thời địa phương cũng bố trí khu ở tạm cho các gia đình.
Ông Trần Văn Mẫn, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện cho biết.
Khu vực xảy ra sạt lở nằm trong vùng nguy cơ cao.
Đã được chính quyền cảnh báo từ trước.
Hiện nay chúng tôi đã đưa 6 hộ dân trong vùng bị ảnh hưởng.
Đến khu sơ tán tập trung.
Đồng thời chỉ đạo địa phương khẩn trương hỗ trợ di rời tài sản.
Cung cấp thực phẩm cần thiết cho các hộ nói trên, ông Mẫn thông tin.
Ông Mẫn cho biết thêm, hiện nay địa bàn huyện vẫn đang có mưa lớn.
Mực nước các sông đang lên nhanh.
Chính quyền huyện đã chủ động di rời cho khoảng 177 hộ dân.
Với gần 800 nhân khẩu.
Thông tin từ Ủy ban nhân dân xã Tam Lãnh, huyện Phú Ninh cho hay.
Trên địa bàn vừa xảy ra một vụ sạt lở đất.
làm sập một phần ngôi nhà của người dân.
Theo đó, vào rạng sáng ngày 24 tháng 10.
Hàng trăm mét khối đất đá đổ xuống.
Làm sập một phần ngôi nhà của ông Bùi Xuân Tú.
Ở thôn Phước Bắc, xã Tam Lãnh.
Được biết gia đình ông Tú gồm 4 người.
đã được di chuyển đến nơi an toàn vào chiều hôm qua 23 tháng 10.
Hiện khu vực đồi núi sau lưng nhà ông Tú.
Tiếp tục xuất hiện nhiều mảng đất đá nứt nẻ.
Khối lượng đất đá này có thể ập xuống nhà dân bất cứ lúc nào.
Chính quyền địa phương đã di rời 8 hộ dân.
Gồm 24 khẩu tại khu vực này để tránh bị vùi lấp do sạt lở.
Vào dạng sáng 24 tháng 10.
Quả đồi lớn trên tỉnh lộ 618.
Đoạn qua địa phận xã Tam Quang, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Bất ngờ sạt lở nặng.
Hơn 2 mét khối đất đá và cây cối đổ xuống nền đường.
Khiến giao thông trên tuyến đường này bị ngưng trệ hoàn toàn.
Tuyến đường dây tải điện trên tuyến đường này cũng bị ngã đổ.
Gây mất điện trên diện rộng.
Ngay sau khi nhận được thông tin.
Chính quyền huyện Núi Thành phối hợp với các ngành giao thông vận tải.
Điện lực Quảng Nam đưa phương tiện và nhân lực đến hiện trường.
Để khai thông giao thông bước một.
và khắc phục sự cố đường dây tải điện.
Sớm nối lại giao thông và cấp điện phục vụ sinh hoạt cho người dân.
Liên tiếp trong 3 ngày qua.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Nam có mưa to và rất to.
Khiến nhiều khu vực trên địa bàn bị ngập lụt sạt lở đất.
Đáng nói hơn là các hồ chứa thủy điện.
thủy lợi lớn của tỉnh cũng đồng loạt xả lũ.
Tại nhiều khu vực ở thành phố Tam Kỳ như phường Hòa Hương.
Phước Hòa, An Phú, Tân Thanh, xã Tam Thăng.
Nhiều nhà dân ngập sâu trong nước từ 1 đến 1,5 mét.
Tại quốc lộ 1 đoạn qua xã Tam Đàn, huyện Phú Ninh.
Và xã Bình An, huyện Thăng Bình.
Nước lũ tràn qua đường gây ngập sâu.
Cảnh sát giao thông tỉnh Quảng Nam.
Đã đặt biển cấm các phương tiện qua lại.
Ở những đoạn đường bị ngập sâu.
Hiện tuyến đường Hồ Chí Minh đoạn qua tỉnh Quảng Nam.
Và tuyến cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
đoạn qua tỉnh Quảng Nam bị sạt lở.
Các phương tiện đi lại gặp nhiều khó khăn.
Nhiều tuyến giao thông liên huyện của tỉnh Quảng Nam.
Bị chia cắt do sạt lở, không thể qua lại được.
Đến sáng 25 tháng 10, lũ tại Quảng Nam rút chậm.
Một số khu vực thấp trũng vẫn còn ngập cục bộ.
Quốc lộ 1 nước đã rút, xe cộ đã qua lại bình thường.
Theo ghi nhận, nhiều khu vực ở xã Tam Đàn, Tam An.
Huyện Phú Ninh và thành phố Tam Kỳ.
Nước lũ đã rút xuống ra khỏi nhà.
Tuy nhiên, nhiều tuyến đường, khu dân cư.
Ở nơi trũng thấp vẫn còn bị ngập nước.
Tại thôn Đàn Long, xã Tam Đàn.
Người dân đã dọn bùn đất, rửa sân nhà sau khi lũ rút.
Tại thành phố Tam Kỳ.
Một số khu vực ở phường Tân Thạnh nước vẫn ngập.
Ngoài ra nhiều tuyến đường như Phan Bội Châu.
Bạch Đằng, Nguyễn Văn Trỗi.
Vẫn còn ngập hơn 0,5 mét.
Khiến người dân đi làm gặp rất nhiều khó khăn.
Nhiều người phải quay đầu đi đường phụ.
Người thì cố gắng băng qua.